Tại huyện miền núi Nghĩa Đàn, tỉnh Nghệ An đã xây dựng được phong trào phát triển nghề nuôi ong lấy mật.
Đây là một nghề không đòi hỏi nhiều nhân lực, đầu tư không cao mà lại cho nguồn thu nhập tốt cho bà con nơi đây.
Trước đây, gia đình anh Vi Văn Trọng, dân tộc Thái, ở bản Tân Cay, xã Nghĩa Lợi, huyện Nghĩa Đàn, thuộc diện hộ khó khăn của bản.
Gia đình anh chủ yếu sống dựa vào phát nương làm rẫy.
Năm 2015, sau khi được Hội Nông dân xã Nghĩa Lợi cho đi tham quan học tập mô hình nuôi ong và được tham gia lớp tập huấn kỹ thuật nuôi ong.
Gia đình anh Trọng đã mạnh dạn đầu tư thực hiện mô hình nuôi ong rừng lấy mật.
Nhờ đó mỗi năm gia đình anh thu về trên 100 triệu đồng. Nói chung tôi thấy con ong hắn ở nhiều trong lèn đá với trong hang cái cây á là tôi bắt về, tức là tôi về tôi thả vô võng là tôi tự đóng thùng, tự làm cầu là tôi thấy nuôi được thì tôi cũng lấy về tôi bỏ vô để tôi lấy mật. Tức là mật của nó là nguyên của nó, tức là không phải là.
Từ hiệu quả của mô hình nuôi ong lấy mật của anh Vi Văn Trọng.
Thời gian qua, xã Nghĩa Lợi đã tổ chức cho bà con nông dân đi tham quan, học tập mô hình.
Đến nay, toàn xã đã có 17 hộ tham gia nuôi ong.
Với 400 đàn ong để bà con yên tâm phát triển nghề.
Thời gian tới, xã Nghĩa Lợi sẽ thành lập tổ liên kết nuôi ong lấy mật.
Từng bước xây dựng thương hiệu mật ong rừng Nghĩa Lợi. Thì trong thời gian vừa qua thì Hội Nông dân của xã cũng rất là quan tâm phối hợp để tổ chức tập huấn cho bà con nông dân trong cái việc nuôi. Thì bước đầu cũng thấy một số hộ nuôi hiệu quả. Đặc biệt thì đối với hộ anh Vi Văn Trọng ở đơn vị Tân Cay ấy, là một cái hộ có cái hướng nuôi cũng rất là.
Và mới đó là anh đã đi rừng và thuần hóa những ong rừng ở các nền đá về để nuôi thì cho hiệu quả rất là cao, đặc biệt là về cái chất lượng mật.
Thì đây là một giống ong nó cũng rất là khó tính nhưng mà anh cũng đã thuần hóa được.
Và cũng đã nuôi rất là thành công trong 3-4 năm nay và đem lại cái thu nhập ổn định cho gia đình.
Đặc biệt thì chất lượng mật nó rất là đảm bảo để cung cấp ra thị trường.
Hiện nay, huyện Nghĩa Đàn, tỉnh Nghệ An đang khuyến khích người dân phát triển nghề nuôi ong.
Nhất là những loại ong có đề kháng cao, dễ thích nghi và chất lượng mật tốt.
Mở các lớp dạy nghề nuôi ong, thành lập các câu lạc bộ nuôi ong.
Để giúp đỡ nhau về kỹ thuật, kinh nghiệm nuôi ong đem lại hiệu quả kinh tế cao.